Nẵng khai trương đường bay mới, kỳ vọng tăng trưởng khách quốc tế sau thời gian nghiên cứu và khảo sát thị trường.
Để tạo cú hích cho nền kinh tế, doanh nghiệp thay đổi chiến lược kinh doanh để kích cầu sức mua dịp Tết Nguyên đán.
Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Một số lượng lớn ngoại tệ đang trên đường vận chuyển bằng phương tiện xe khách đã bị tổ tuần tra kiểm soát trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và xử lý.
Xe khách do Nguyễn Thái Phong, 30 tuổi, trú tại huyện Hướng Hóa điều khiển.
Chở trên xe nhiều hành khách hàng hóa. Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện tại vị trí phía sau bên dưới ghế ngồi của tài xế có hai gói hàng bọc trong bao ni lông màu đen.
Nhận thấy có biểu hiện nghi vấn, tổ kiểm soát đã tiến hành mời lái xe và chủ phương tiện là bà Nguyễn Thị Loan, sinh năm 1971, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Kiểm tra phát hiện bên trong chứa số lượng lớn ngoại tệ, ước tính ban đầu là khoảng 150.500 đô la Mỹ và 75.000 bạt Thái, tương đương là 3 tỷ 800 triệu đồng.
Bước đầu lái xe khai nhận hai gói hàng trên.
Là do một người đàn ông không rõ lai lịch gửi từ bến xe phía Bắc tỉnh Thừa Thiên Huế đến thị trấn Lao Bảo, sau đó sẽ có người đến nhận.
Trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng đã tiến hành bàn giao toàn bộ tang vật, đối tượng và phương tiện cho phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục điều tra, làm rõ theo thẩm quyền.
Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không hóa đơn chứng từ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên.
Đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường kiểm tra xe tải 18H 01548 do tài xế Phạm Văn Hiền, trú tại tỉnh Nam Định điều khiển theo hướng Bắc Nam trên tuyến quốc lộ 1 thuộc địa phận xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở hơn 64.000 mặt hàng gồm vải, tất, giày dép không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, trị giá hơn 500 triệu đồng.
Lực lượng công an đã bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên tạm giữ số hàng để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một xe thư báo vận chuyển số lượng lớn gỗ quý không rõ nguồn gốc xuất xứ đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang phát hiện và thu giữ.
Theo xác minh mở rộng, cùng với công tác nắm tình hình tại các cơ sở sản xuất kinh doanh lâm sản trên địa bàn thành phố, cơ quan chức năng đã phát hiện tại cơ sở sản xuất mộc dân dụng tại phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang do Lương Xuân Trường làm chủ.
Tập kết 138 sản phẩm đã được làm nhẵn bề mặt, được gắn các chi tiết mục đích sử dụng.
Để làm vật trang trí, trong đó có 90 sản phẩm nghi là gỗ sa mộc dầu, tên thường gọi là ngọc am, có trọng lượng gần 8 tạ và 48 sản phẩm gỗ sa mu.
Qua quá trình làm việc, chủ cơ sở xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc đối với 48 sản phẩm gỗ sa mu, còn 90 sản phẩm nghi là gỗ sa mộc dầu thì không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân, một xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Vào chiều ngày 7 tháng 12, thì Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra tại thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp và bắt quả tang đối tượng vận chuyển hơn 160 kg pháo lậu.
Quá trình kiểm tra xe ô tô loại 7 chỗ do Va Minh Huyện sinh năm 1994, trú tại xã Tân Thành, huyện Bù Đốp điều khiển, đang lưu thông qua khu vực khu phố Thanh Bình, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, phát hiện.
Có 5 bao tải bên trong chứa 89 khối hình hộp nghi là pháo nổ, có tổng trọng lượng là 161 kg, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Đối tượng Văn Minh Huyện khai nhận toàn bộ số hàng trên xe đang vận chuyển là pháo nổ mua ở khu vực biên giới để đưa vào nội địa huyện Bù Đốp bán kiếm lời.
Tổ công tác đã lập thủ tục tạm giữ Va Minh Huyện cùng toàn bộ tang vật phương tiện để phục vụ xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, nhu cầu chăm sóc sức khỏe ngày càng được người dân quan tâm nhiều hơn.
Đó là điều đáng mừng, tuy nhiên nhu cầu tăng cao cũng kéo theo những vấn đề đáng lo ngại khi dịch vụ tầm soát ung thư đang nở rộ với nhiều loại gói và chi phí khác nhau.
Không chỉ xuất hiện như nấm mọc sau mưa mà các gói tầm soát ung thư còn kèm hàng loạt các quảng cáo sai sự thật, thậm chí sai lệch như một xét nghiệm ra nhiều bệnh và cho những kết quả chính xác cao.
Chỉ cần vài thao tác sẽ cho ra rất nhiều quảng cáo về xét nghiệm chất chỉ điểm khối u trong máu để phát hiện bệnh ung thư.
Một số bệnh viện tư cũng quảng cáo các gói xét nghiệm tầm soát ung thư, sàng lọc ung thư với các chương trình giảm giá khuyến mãi gây sốc từ 30 đến 45% cho một gói khám.
Theo số điện thoại chỉ dẫn, phóng viên gọi điện thì được nhân viên của một bệnh viện tư nhân tư vấn gói tầm soát ung thư cơ bản và nâng cao.
bệnh viện tư vấn gói tầm soát ung thư cơ bản và nâng cao
Thậm chí một trung tâm xét nghiệm tư nhân cũng khẳng định chỉ bằng xét nghiệm máu có thể tìm ra các nang gây ung thư.

Tầm soát ung thư giúp phát hiện những tổn thương tiền ung thư trong giai đoạn sớm.
Nhằm can thiệp kịp thời và tăng khả năng điều trị thành công.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 1/3 các bệnh ung thư có thể chữa khỏi nếu được phát hiện và điều trị sớm.
Nhưng mỗi loại ung thư yêu cầu tầm soát ở các độ tuổi, giới tính, hoàn cảnh khác nhau.
Chứ không phải ai cũng tầm soát tất cả các nguy cơ gây ung thư.
Chúng ta cần phải khai thác những cái dấu hiệu mà bệnh nhân mắc phải.
Để chúng ta tư vấn làm những xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Đối với xét nghiệm máu thì một số trường hợp cần nên làm.
Bởi vì sao?
Những trường hợp mà liên quan đến vấn đề gia đình.
Có đột biến gen hay là có dòng tế bào mầm.
Thì chúng ta lên tầm soát bằng máu.
Đương nhiên thì xét nghiệm máu cũng có thể có độ chính xác nhất định.
Tuy nhiên thì nếu như những bệnh ung thư phổ thông thông thường.
Mà chúng ta xét nghiệm máu.
Thì cũng chưa đạt được độ chính xác cao.
Vì khi mà trong máu có tế bào ung thư.
Thì hầu hết bệnh nhân ở giai đoạn bệnh tương đối là muộn.
Tế bào ung thư đã phóng thích vào trong máu.
Và chúng ta mới tìm được cái tế bào ở trong máu.
Vì vậy thì không chỉ là xét nghiệm máu.
Mà chúng ta còn cần phải có những cái phương tiện khác.
Ví dụ như là các phương tiện chẩn đoán hình ảnh.
Hay là những phương tiện thăm dò chức năng khác.
Phối hợp với nhau.
Nhằm mang lại cái hiệu quả.
Về cái tầm soát nó cao hơn.
Theo bác sĩ Nguyễn Quang Hùng.
Giám đốc Trung tâm Y học hạt nhân và Ung biếu Bệnh viện Bạch Mai.
Nhiều cơ sở khám chữa bệnh được thành lập.
Với mục đích kinh doanh thu lợi nhuận.
Khi người bệnh đến các cơ sở này.
Sẽ được yêu cầu làm rất nhiều các xét nghiệm.
Chụp chiếu không cần thiết.
Theo tôi thì.
Người bệnh hoặc người dân.
Lên khám ở các tuyến chuyên khoa.
Vì các tuyến chuyên khoa thì.
Có các bác sĩ.
Thứ nhất là rất chuyên nghiệp.
thứ hai là rất chuyên nghiệp
Chuyên môn tốt.
Và cái thứ ba là.
Họ có kinh nghiệm để tư vấn.
Cho những người bệnh hoặc người dân.
Lên tầm soát, lên khám, lên xét nghiệm.
Và thực hiện các xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Chính vì vậy sẽ.
Tránh được cái vấn đề lãng phí.
Chi phí không cần thiết.
Các chuyên gia y tế cho rằng.
Người dân nên lựa chọn cơ sở y tế uy tín.
Bác sĩ đúng chuyên ngành điều trị nếu có bệnh.
Tuyệt đối không tin vào các chiêu trò quảng cáo.
Tràn lan trên mạng.
Nhất là với bệnh nan y như ung thư.
Vừa mất tiền vừa khiến bệnh nặng thêm.
Khi không được điều trị kịp thời.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Hiệp hội Rau quả Việt Nam dự báo xuất khẩu rau quả năm 2000.
Dự kiến sẽ đạt khoảng 5,5 đến 5,6 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức kỷ lục của ngành hàng này từ trước tới nay.
Năm 2023, xuất khẩu rau quả đạt khoảng 375,478 triệu đô la Mỹ.
Giảm 38,4% với tháng 10.
Và tăng 22,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Như vậy là 11 tháng của năm 2000.
Xuất khẩu rau quả đã đạt 5,2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 70% so với cùng kỳ của 11 tháng năm hai nghìn hai mươi ba.
Trung Quốc vẫn là thị trường đứng đầu nhập khẩu rau quả Việt Nam.
Chiếm tỷ trọng là sáu mươi sáu.
Tiếp theo là Mỹ.
Hàn Quốc và Nhật Bản.
ở chiều ngược lại vào tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Việt Nam nhập khẩu 153,696 triệu đô la Mỹ rau quả.
Giảm 5,6% so với tháng 10.
Và giảm 0,7% so với cùng kỳ.
Sau 11 tháng thì Việt Nam nhập khẩu là 1,77 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 5,8% so với cùng kỳ.
Như vậy, giá trị xuất siêu rau quả 11 tháng năm 2023.
đạt trên ba bốn tỷ đô la mỹ

Bộ Công Thương, sức mua hàng dịp Tết năm nay.
Có thể tăng lên 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và khó có thể xảy ra biến động mạnh về giá.
Bộ Công Thương cho biết một số địa phương như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Ninh Thuận.
Hiện đã ban hành kế hoạch thực hiện chương trình bình ổn thị trường.
Trong những tháng cuối năm và dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Tổ chức các điểm bán hàng cố định, lưu động kết hợp với chương trình.
Đưa hàng Việt về nông thôn, chương trình bình ổn thị trường.
Để đưa hàng hóa đến tay mọi người dân.
Với giá cả ổn định.
Dự kiến sức mua năm nay có thể tăng trên 10% so với cùng kỳ năm trước.
Nguồn cung các mặt hàng thiết yếu cũng được các doanh nghiệp chủ động.
Chuẩn bị từ rất sớm với lượng hàng dự trữ tăng từ 10 đến 25% so với cùng kỳ.
Ngoài ra, để kích cầu tiêu dùng trong nước.
Thì nhiều doanh nghiệp đã có kế hoạch triển khai các chương trình khuyến mãi.
Giảm giá nhiều sản phẩm tiêu dùng thiết yếu.
Nhất là trong những tháng cận Tết.
Thưa quý vị, sau thời gian nghiên cứu và khảo sát thị trường.
Hàng thì.
Hãng hàng không Cebu Pacific Air đã đưa vào khai thác thường kỳ.
Đường bay Manila của Philippines với Đà Nẵng.
Với tần suất là 3 chuyến một tuần.
Tạo điều kiện thuận lợi trong việc kết nối, trao đổi khách song phương giữa hai thị trường.
Và chuyến bay đầu tiên đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Đà Nẵng vào tối ngày hôm qua.
một trăm bảy mươi bảy hành khách philippines đã có mặt trong chuyến bay đầu tiên từ manila
Đến tham quan trải nghiệm dịch vụ du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Hào hứng bởi hành trình đã trở nên hết sức thuận tiện.
Với đường bay thẳng, những du khách này còn khá vui mừng.
Và bất ngờ trước sự chào đón nồng nhiệt của lãnh đạo Đà Nẵng và ngành du lịch thành phố.
Chuyến bay chỉ mất khoảng 2 tiếng 20 phút nên thực sự rất thuận tiện và nhanh chóng.
Và tôi đang rất háo hức để bắt đầu lịch trình tham quan trong 4 ngày tới.
Ngày mai sẽ là một ngày kín lịch và tôi rất phấn khích vì đã được có mặt ở đây để khám phá Đà Nẵng.
Philippines là quốc gia có hơn 109 triệu dân, có mức chi tiêu tương đối cao trong khu vực Đông Nam Á.
Mặt khác, Philippines có giá trị về văn hóa, ẩm thực, tính cách đi du lịch của người dân khá tương đồng với Việt Nam.
Việc Đà Nẵng trở thành địa phương thứ ba sau thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Được hãng hàng không Cebu Pacific Air lựa chọn để mở đường bay tại Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng để phát triển nguồn khách quốc tế tiềm năng.
Trước khi chuyến bay được triển khai thực hiện ngày hôm nay.
Thì chúng tôi đã triển khai hàng loạt các cái đoàn giới thiệu điểm đến Đà Nẵng tại Manila và một số địa phương.
Đón các cái đoàn khảo sát của các đối tác lữ hành lớn vào Đà Nẵng.
Đón các cái đơn vị truyền thông của Philippines đến với Đà Nẵng.
Và chính vì vậy khi mà mở đường bay này thì lập tức các chuyến bay đầu tiên đã đầy, đã full.
Phải tranh thủ trong cái giai đoạn này, phải khai thác rất là nhiều thị trường.
Đặc biệt là những thị trường gần với Đà Nẵng, với Việt Nam.
Có những cái điều kiện rất là gần gũi.
Cũng như là có những cái hoạt động có thể xúc tiến.
Mang cái hiệu quả ngay tức khắc trong cái thời điểm những cái thị trường khác còn nhiều khó khăn.
Với việc bổ sung đường bay thẳng tới Manila.
Đà Nẵng hiện có tổng cộng 16 đường bay quốc tế thường kỳ đang khai thác.
Với tần suất 45 đến 50 chuyến một ngày.
Trong thời gian đấy, thành phố Đà Nẵng chúng tôi sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác xúc tiến quảng bá.
Khôi phục đường bay cũng như mở các đường bay mới.
Từ các thị trường Indonesia, Ấn Độ.
Để thu hút, phát triển đa dạng các thị trường quốc tế đến với thành phố Đà Nẵng.
Dự kiến trong cả năm 2023, Đà Nẵng đón hơn 2 triệu khách quốc tế.
Bằng 62% năm 2019.
Với việc xúc tiến khôi phục và mở thêm các đường bay mới.
Sẽ tạo đà cho sự tăng trưởng khả quan của nguồn khách quốc tế trong năm 2022.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến.

tạo cú hút cho nền kinh tế
tuy nhiên trong bối cảnh kinh tế có tăng trưởng
nhưng người tiêu dùng vẫn đang bị ảnh hưởng về việc làm thu nhập

Trong bối cảnh kinh tế có tăng trưởng nhưng người tiêu dùng vẫn đang bị ảnh hưởng về việc làm, thu nhập.
Tác động lớn đến xu hướng và thói quen mua sắm tiêu dùng mà trước mắt là trong mùa kinh doanh cuối năm này. Trong bối cảnh kinh tế vẫn còn khó khăn, ảnh hưởng đến việc làm thu nhập.
Người dân có xu hướng tiết giảm chi tiêu.
Theo các chuyên gia, dự báo sức tiêu dùng bình quân của người dân dịp cuối năm.
Cũng như dịp Tết 2024 sắp tới sẽ yếu hơn so với năm trước.
Với những sản phẩm bắt buộc mua, nhiều người chuyển sang phân khúc thấp hơn.
Mua số lượng lớn để tiết kiệm tìm kiếm khuyến mãi.
Tết Giáp Thìn năm 2024 sắp tới.
Có thời gian kinh doanh cao điểm trong 5 tuần.
Kéo dài từ ngày 7 tháng 1 đến ngày 10 tháng 2 năm 2022.
Chỉ mua những thứ cần thiết thôi.
Còn những thứ mà bây.

Hàng hóa ở siêu thị nó cũng dồi dào.
Nếu mà để mà mua sắm ở nhà.
Thì chỉ mua những thứ cần thiết thôi.
Chứ không có mua nhiều, mua tràn lan ra.
Dư lại bỏ đi phí lắm, giảm chi tiêu đi.
Chất lượng nó đảm bảo rồi.
Mà giá cả mà nó giảm.
Thì cái chi tiêu của mình nó sẽ bị được giảm đi.
Bớt tiền đi.
Theo khảo sát mới đây của Kantar.
Có đến hơn 40% số ngành hàng tiêu dùng.
Đang bị giảm sức mua.

Hướng mua quà tặng.
Trong đó có quà tặng dịp Tết sắp tới.
Sẽ ưu tiên sản phẩm có tính ứng dụng cao.
Thay vì chọn theo thương hiệu hình thức như trước.
Nắm bắt tâm lý người tiêu dùng.
Năm nay nhiều doanh nghiệp đã sớm tung ra bộ sản phẩm đặc biệt Tết.
Đa dạng về mẫu mã, thiết kế.
Với mức giá cả linh hoạt.
Đáp ứng nhu cầu thưởng thức và biếu tặng.
Song song với việc sản xuất dự trữ hàng hóa phục vụ thị trường Tết.
Hiện một số doanh nghiệp, hệ thống siêu thị.
Đã triển khai các chương trình khuyến mãi dịp Tết 2024 sớm.
Nhằm kích cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Mùa Tết năm nay thì hàng hóa cung ứng ra thị trường.
Chúng tôi cũng đảm bảo để cung cấp những cái hàng.
Mà về trung thấp cấp đầy đủ.
Và ngoài ra thì những cái sản phẩm cao cấp.
Thì chúng tôi sẽ dùng những cái chương trình khuyến mãi.
Để cho người tiêu dùng dễ tiếp cận hơn.
Và có cơ hội sử dụng.
Chúng tôi có một số cái chương trình khuyến mãi đặc biệt.
Bao phủ tất cả các ngành hàng.
thí dụ như về tất cả các ngành hàng
Thực phẩm thì chúng tôi có hàng khô, hàng tươi.
Và ngoài ra thì chúng tôi có hàng thời trang.
Chúng tôi có hàng gia dụng.
Thì chúng tôi có nhiều đợt khuyến mãi.
Để làm sao mà đáp ứng những cái nhu cầu đa dạng của người dân.
Thì ngoài ra gần Tết thì chúng tôi còn thiết kế.
Những cái giỏ hàng Tết.
Và những cái chiết khấu sâu.
Để phù hợp cho những cơ quan đoàn thể chẳng hạn.
Muốn mua tặng cho nhân viên, công nhân viên chẳng hạn.
Thì chúng tôi có những cái gói quà rất là vừa phải.
Và tính toán đến ví dụ như hàng thiết yếu.
Hoặc là hàng quà tặng.
Chẳng hạn chúng tôi có những cái kết cấu như vậy.
Thì chúng tôi mong mỏi là.
Sẽ đáp ứng đầy đủ cái nhu cầu đa dạng của người dùng.
Theo Sở Công Thương tp Hcm.
Để kích cầu tiêu dùng.
Lượng hàng bình ổn thị trường mùa Tết năm nay.
Chiếm từ 25 đến 43% nhu cầu thị trường.
Bình quân mỗi tháng dự kiến.
Cung ứng từ 5 tấn gạo.
Triệu quả trứng da cầm.
Tấn đường.
Tấn thực phẩm chế biến.
Tấn dầu ăn.
Tấn rau củ quả.
Tấn thịt gia súc.
8 tấn thịt da cầm.
Tấn thủy hải sản.
dự báo sức mua mùa tết giáp thình năm hai nghìn hai mươi bốn
Tăng khoảng từ 11 đến 13.
So với Tết Quý Mão 2022.
Các doanh nghiệp tham gia bình ổn giá thị trường.
Cũng sẵn sàng tăng sản lượng trong tình huống khẩn cấp.
Bán hàng lưu động đến nơi thiếu hàng cục bộ.
Việc đầu tư xây dựng khép kín tuyến đường.
Vành đai 2.
Là hết sức cấp thiết.
Cần triển khai thực hiện ngay.
Nhằm giải quyết vận chuyển hàng hóa.
Các cảng của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là chia sẻ của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Võ Văn Hoàng.
Tại kỳ họp thứ 13.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10.
Theo đó, đoạn này có tổng mức đầu tư

Dài 2,5 km.
Trên tuyến đường này còn có cầu Rạch Ngang.
Và nút giao Phạm Văn Đồng.
Vành đai 2 gồm 3 tầng.
Dự án gồm hai dự án thành phần.
Cổ phần xây lắp 2.587 tỷ đồng.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông làm chủ đầu tư.
Còn công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Do Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng.
Thành phố Thủ Đức thực hiện.
Với tổng kinh phí 1.956 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Sau khi được thông qua chủ trương.
Vào cuối năm nay.
Đến đầu năm 2000.
Bắt đầu công tác bồi thường, khảo sát, lập, thẩm định.
Và phê duyệt thiết kế bản vẽ thi công.
Lựa chọn nhà thầu.
Quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức buổi đi bộ.
Đồng hành chăm lo cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Nhằm vận động quỹ xã hội của quận.
Buổi đi bộ đã thu hút hơn 4.000 người tham gia.
Đây là một trong những hoạt động có ý nghĩa.
Thể hiện truyền thống nhân ái, nghĩa tình.
Tạo được sự đồng thuận cao.
Sự chung tay đóng góp của các mạnh thường quân.
Nhân dân trên địa bàn.
Góp phần xây dựng quận Phú Nhuận văn minh, hiện đại.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức đã tiếp nhận số tiền

Từ các nhà tài trợ chính, đồng tài trợ.
Và hàng trăm doanh nghiệp, mạnh thường quân.
Cùng các cơ quan đơn vị.
Các tổ chức đoàn thể, cơ sở tôn giáo.
Cán bộ, công chức, viên chức, đảng viên.
Lực lượng vũ trang, nhân dân.
Ủng hộ để chăm lo cho người nghèo.
Sau lễ khai mạc, 4.000 người tham dự.
Đã đi bộ trên lộ trình 3,2 km.
Qua các tuyến đường Hoa Phượng.
Trường Sa, Phan Đình Phùng.
Phan Đăng Lưu, Phan Xích Long.
Hàng loạt mặt bằng kinh doanh.
Tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bỏ trống.
Treo bản thông báo cho thuê.
Nhưng vẫn phải bỏ trống thời gian dài.
Dù vậy, giá cho thuê vẫn luôn được.
Chủ mặt bằng neo ở mức cao.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Báo cáo của công ty dịch vụ.
Bất động sản thương mại toàn cầu.
Cushman Wakefield mới đây cho thấy.
Đường Đồng Khởi, quận 1, tp hcm.
Đứng thứ 13 trong bảng xếp hạng.
Những đại lộ có mặt bằng bán lẻ.
Đắt đỏ nhất thế giới.
Theo đó, giá thuê mặt bằng tại đây.
Ở mức 350 đô la Mỹ một mét vuông một tháng.
Tăng 17% so với cùng kỳ.
Và tăng 40% so với trước dịch Covid-19.
CBRE Việt Nam cho biết.
Giá thuê ở khu vực trung tâm này.
Vẫn có xu hướng tăng 1 đến 1,5% một năm.
Theo ghi nhận của chúng tôi.
Một số những cái mặt bằng bán lẻ mà trong khu vực trung tâm.
Cũng như là khu vực ngoài trung tâm.
Nó đang có một cái sự chênh lệch khá cao.
Giá thuê mặt bằng ở trong khu vực trung tâm.
Hiện giờ cao gấp 4 5 lần.
So với lại cái khu vực ở bên ngoài.
Cộng với lại một cái sự tiếp nữa là một cái sự bùng nổ.
Của thương mại điện tử.
Thế nên là.
Cái việc mà để làm cho.
Các nhà bán lẻ.
Tập trung vào cái khu vực lõi.
Khu vực trung tâm.
Mới là nó.
Nó bị giảm sút đi.
Buộc là các nhà bán lẻ.
Sẽ phải di dời ra những khu vực ngoài trung tâm.
Ghi nhận thực tế cho thấy.
Thì nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Như Lý Tự Trọng, Trương Định, Nguyễn Thị Minh Khai.
Cũng đang có nhiều mặt bằng treo bảng hiệu cho thuê.
Thậm chí có những mặt bằng.
Ở vị trí đắc địa như ngay ngã tư.
Diện tích rộng.
Trước đây vốn luôn được săn đón.
Nhưng nay cũng trong tình trạng cửa đóng then cài.
Phía trước nhiều mặt bằng.
Được người dân sử dụng làm nơi buôn bán.
Đồ ăn, nước giải khát.
Điều đáng nói, đa phần các mặt bằng cho thuê.
Đều đã bỏ trống.
Dán thông báo cho thuê nhiều năm.
Nhưng giá thuê vẫn được neo ở mức cao.
Mà không hề giảm.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến cái giá trị của căn nhà.
Bởi vì giá thuê.
Nó là phản ánh về cái giá trị của căn nhà.
Nếu như mà cái giá thuê mà nó giảm đi.
Thì đồng nghĩa với việc đó là.
Cái giá trị của căn nhà nó cũng sẽ điều chỉnh theo.
Thành ra là các chủ nhà thì họ không điều chỉnh giá, đó là.
Cái thứ hai là đối với các chủ nhà.
Thì họ không thay đổi kịp đối với là mô hình kinh doanh.
Tức là trước đây thì các cái đơn vị mà.
Gọi là bán lẻ.
Thì họ sẵn sàng chấp nhận với một cái mức giá cao.
Để họ thay đổi và họ vừa quảng bá thương hiệu vừa bán hàng.
Nhưng mà khi thay đổi mô hình.
Trong 2 năm vừa qua thì họ đã thay đổi trước khi mà.
Các chủ nhà thay đổi.
Thành ra là khi mà chủ nhà bắt đầu.
Nhúc nhích để bắt đầu thay đổi giá.
Thì lúc này thì họ đã thay đổi mô hình rồi.
Các doanh nghiệp cũng cho biết.
Trong tình hình kinh tế còn nhiều khó khăn.
Người dân thắt chặt chi tiêu.
Sức mua sụt giảm đã ảnh hưởng rất lớn.
Đến hoạt động kinh doanh.
Điều này khiến các đơn vị, cá nhân hết sức cân nhắc.
Việc thuê mặt bằng kinh doanh trong thời điểm này.
Nhất là ở những vị trí đắc địa.
Với giá thuê cao.
Cái doanh thu họ.
Bán thu về.
Không đủ cái chi phí trả mặt bằng.
Chính vì vậy các doanh nghiệp mới trả mặt bằng.
Và kế đó là hiện nay chúng ta đang chuyển đổi số.
Việc chuyển đổi số sẽ giúp cho các doanh nghiệp.
Là không cần thuê mặt bằng nữa.
Họ giảm cái tỷ lệ thuê mặt bằng xuống.
Để tiết kiệm chi phí mà họ dùng chuyển đổi số.
Họ dùng công nghệ, họ bán online là chính.
Đó là lý do họ phải trả mặt bằng nhiều.
Nhưng còn một nguyên nhân thứ ba.
Là các chủ mặt bằng đó.
Vẫn chưa bao giờ có suy nghĩ là giảm giá thành.
Cái mặt bằng nó xuống.
Đó là lý do tại sao mà chúng ta thấy treo.
Cho thuê mặt bằng rất nhiều.
Nhưng mà không ai thuê vì lý do giá quá cao.
Làn sóng trả mặt bằng cho thuê.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kéo dài.
Từ đầu năm đến nay.
Nhưng vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Thậm chí không chỉ riêng khu vực trung tâm quận 1.
Mà cả những con đường sầm uất.
Ở các quận khác như quận 3, quận 5, quận 10.
Cũng chung tình trạng.
Nhiều mặt bằng treo bản hiệu cho thuê.
Suốt thời gian qua.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
kính chào tạm biệt quý vị